Công ty Điện lực Gia Lai hiện đang quản lý khoảng 300 km đường dây 110 kV và 4.500 km đường dây trung áp trên toàn tỉnh.
Trong đó nhiều tuyến đường dây đi qua các khu vực rừng cây tự nhiên, rừng cao su, rừng sản xuất.
Nên công tác quản lý hành lang an toàn lưới điện gặp nhiều khó khăn.
Bên cạnh đó, nhận thức của một bộ phận người dân còn hạn chế.
Dẫn đến tình trạng vi phạm hành lang an toàn lưới điện cao áp ngày càng gia tăng.
Huyện Chư Pả có hơn 750 km đường dây trung áp và hạ áp.
Trong đó có trên 50 km đường dây trung áp đi qua các khu vực rừng tự nhiên, rừng phòng hộ, rừng cao su.
Theo thống kê của Điện lực Chư Pả, dù đơn vị đã tiến hành xử lý nhiều trường hợp cây cối gây ảnh hưởng đến việc vận hành lưới điện.
Song hiện vẫn còn 27 vị trí lưới điện với trên 1.250 cây có nguy cơ đổ.
Để mà khắc phục những cái khó khăn đó.
Thì điện lực Chư Păh là sẽ triển khai các cái nhiệm vụ, các cái công việc chủ yếu là.
Cái việc chủ yếu nhất cũng là cái công việc là thường xuyên đi kiểm tra định kỳ đường dây và trạm áp.
Để mà phát hiện kịp thời, chấn chỉnh kịp thời các cái trường hợp dân người ta xây dựng nhà cửa công trình.
Hoặc là người ta trồng cây nó vi phạm trong hành lang an toàn lưới điện.
Trước thực trạng đó, công ty điện lực Gia Lai đã phối hợp với chính quyền địa phương.
cũng như các đơn vị truyền thông.
Tuyên truyền cho bà con nhân dân Nghị định 14/2014 NDCP của Chính phủ.
Về quy định chi tiết thi hành luật điện lực về an toàn điện.
Những giải pháp mới thì nó liên quan đến chủ yếu là về công nghệ mới.
Chúng tôi hiện nay chúng tôi đã hoàn thành cái việc mà lưới điện thông minh.
Mà chúng tôi đã có cái trung tâm điều khiển rồi.
Cho nên trung tâm điều khiển và cũng đặt các hàng trăm các thiết bị cảnh báo sự cố.
Cho nên là khi có sự cố cảnh báo.
Chúng tôi đã kịp thời truyền cái số liệu đó về trung tâm điều khiển ở trong đây.
Và chúng tôi kịp thời thông báo cho các điện lực huyện để xử lý nhanh chóng cái việc sự cố đó.
Tuy nhiên, ngoài việc thường xuyên kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm hành lang.
Của cán bộ công nhân công ty điện lực Gia Lai.
Cần có sự phối hợp chặt chẽ của chính quyền địa phương và người dân sinh sống trên địa bàn.
Để công tác đảm bảo an toàn hành lang lưới điện được thuận lợi, hiệu quả.